Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh miền Bắc tiếp tục chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường lệch đông.
Nên trời nhiều mây và có sương mù và mưa vài nơi vào lúc sáng sớm.
Đêm và sáng thì trời rét với mức nhiệt là từ 17 đến 20 độ.
Ban ngày thì mây mỏng dần, trời hửng nắng với nhiệt độ ban trưa tăng lên ngưỡng là từ 22 đến 26 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Với các tỉnh Trung Bộ, do tác động của khối không khí lạnh.
Trong 24 giờ tới, tại các tỉnh từ Nam Nghệ An đến Khánh Hòa trời nhiều mây.
Và có khả năng xuất hiện mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông thì có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Tuy nhiên lượng mưa được nhận định là từ 5 đến 15 mm một ngày.
Còn về tình hình nhiệt độ thì tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, đêm và sáng trời rét ở phần phía Bắc.
Ban ngày nhiệt độ có thể tăng lên ngưỡng là từ 23 đến 26 độ.
Còn đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, nền nhiệt có xu hướng cao hơn.
Cao nhất có thể đạt mức là từ 27 đến 30 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong chiều tối nay thì mưa còn xảy ra rải rác.
Tại các tỉnh thuộc miền Tây Nam Bộ, sau đó thì mưa giảm.
Toàn khu vực phổ biến là có mưa vài nơi, ngày nắng.
Với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên là từ 26 đến 29 độ.
Và tại Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Và trong ngày mai thì tiếp tục có xu hướng tăng nhẹ khoảng 1 độ trong những ngày tiếp theo.
Ở trên biển thì khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Vùng biển phía Tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8, biển động.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là từ 23 đến 30 độ và từ 24 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội trời nhiều mây, sáng sớm thì có nơi có sương mù.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, đêm không mưa.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, sáng và đêm trời.